hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại Việt Nam cũng như trên thế giới. Mời quý vị khán giả cùng đón xem. Thưa quý vị, tại phiên họp thường kỳ mới diễn ra gần đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã giao Bộ Y tế đánh giá chính xác tình hình dịch bệnh để tiến tới bình thường hóa COVID-19.
Chỉ đạo này đã được nhiều chuyên gia y tế cho là phù hợp với thời điểm, song cũng đang tạo ra nhiều tranh luận xoay quanh câu hỏi lúc nào Việt Nam có thể coi Covid-19 là bệnh đặc hữu.
Trao đổi về câu hỏi này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết rằng.
Việt Nam nên tiến tới xem Covid-19 là bệnh đặc hữu bình thường, từ đó giảm gánh nặng cho nhà nước.
Đồng quan điểm, bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 cho biết.
Việt Nam có thể xem COVID-19 là bệnh truyền nhiễm thông thường, tuy nhiên, cần tiêm phủ vaccine và đặc biệt bảo vệ những người có nguy cơ diễn biến nặng nhằm giảm tỷ lệ tử vong.
Đề xuất thay đổi quan điểm về dịch bệnh để không bị khủng hoảng là ý kiến của bác sĩ Trần Văn Phúc, Bệnh viện Đa khoa Sanpon.
Cụ thể, đây chính là thời điểm Việt Nam nên xem Covid-19 là bệnh đặc hữu, tương tự các bệnh lý đường hô hấp do các virus khác gây nên.
Lý giải đề xuất thay đổi quan điểm về dịch bệnh, bác sĩ Trần Văn Phúc, Bệnh viện Đa khoa Sanpon cho biết.
Tại Việt Nam có ba lý do để xem COVID-19 là bệnh đặc hữu thông thường.
Thứ nhất, Việt Nam có diện phủ vaccine nằm trong top 6 nước bao phủ vaccine cao nhất thế giới.
Do đó, với tất cả các biến chủng, số lượng bệnh nhân chuyển nặng và tử vong sẽ giảm.
Thứ hai, biến thể Omicron.
Loại biến thể đang giữ vai trò chủ đạo ở Việt Nam, mặc dù có tốc độ lây lan mạnh.
Nhưng số ca chuyển nặng và tử vong không cao so với Delta.
Thứ ba, số ca nhiễm tăng quá nhanh khi biến thể Omicron đang tấn công ồ ạt.
Sẽ dẫn đến khủng hoảng khan hiếm nghiêm trọng về thiết bị y tế, nguồn nhân lực lao động.
Và hệ thống y tế sẽ đứng trước nguy cơ đổ vỡ khi quá tải.
Vì vậy, nên xem COVID-19 là bệnh đặc hữu, trả COVID-19 về cho tuyến y tế điều trị.
Theo đó, các bệnh viện đa khoa sẽ thành lập các khoa Covid.
Hoặc ít nhất là đơn nguyên chẩn đoán và điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Công việc chẩn đoán và điều trị giao cho bác sĩ lâm sàng.
Tuy nhiên, cũng xuất hiện các quan điểm cho rằng.
Còn quá sớm để coi Covid-19 là bệnh thông thường.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, Đại học Y Dược Tp Hcm.
Đồng thời là thành viên tổ chức tư vấn chính sách phòng chống dịch.
và Phục hồi Kinh tế tp hcm cho biết.
Bệnh đặc hữu được hiểu là bệnh có tính ổn định.
Không tạo ra làn sóng dịch và nắm được xu hướng của bệnh.
Ngay cả khi tính ổn định duy trì ở số ca mắc cao, thiệt hại nhiều.
Tử vong lớn cũng không được chấp nhận.
Phó giáo sư Dũng thẳng thắn.
Với các tiêu chí trên, Covid-19 đã là bệnh đặc hữu thời điểm này chưa?
Câu trả lời là chưa.
Thứ nhất, miễn dịch của COVID-19 tại Việt Nam vẫn chưa bền vững.
Miễn dịch hiện nay chủ yếu đến từ vaccine, chứ không phải miễn dịch cộng đồng.
Do đó sẽ có khuynh hướng tạo làn sóng dịch.
Bên cạnh đó, không loại trừ nguy cơ SARS-CoV-2 có thể tiếp tục xuất hiện biến thể mới.
Theo ông, trong 5 đến 6 tháng tới, Covid-19 mới đạt được sự ổn định.
Câu hỏi tiếp theo là chúng ta có thể duy trì sự ổn định của Covid-19 hay không?
Câu trả lời vẫn là chưa.
Để làm được yêu cầu trên, ngành y tế phải xây dựng hệ thống điều trị hiệu quả.
Có tính dự phòng bảo vệ cho người nguy cơ cao, bệnh nền, lớn tuổi trước Covid-19.
Mục tiêu là làm giảm ca nặng và tử vong.
Đảm bảo tính ổn định với thiệt hại thấp nhất.
Phó giáo sư Dũng khẳng định, việc tiến tới xem Covid-19 là bệnh đặc hữu có giá trị vô cùng lớn.
Người dân cần được trở lại cuộc sống bình thường, thoải mái.
Không còn kiểm soát bằng khai báo di chuyển.
Đồng thời không để cảnh học sinh đi học vài ngày có ca nhiễm lại phải nghỉ.
Cha mẹ cũng nghỉ làm để chăm sóc con.
Thưa quý vị, hai luồng ý kiến hiện nay đều có những lý do riêng của mình.
Do đó, quyết định có coi Covid-19 là bệnh đặc hữu hay không.
Xem ra sẽ cần rất nhiều đánh giá, tính toán và cân nhắc từ Bộ Y tế và các đơn vị liên quan.
Mặc dù chúng ta chưa biết chắc đâu là câu trả lời cho câu hỏi này.
Song, chúng tôi khuyến cáo quý vị và các bạn vẫn nên cẩn trọng và không buông xuôi trước dịch bệnh.
Trong những ngày gần đây, số ca mắc Covid-19 mới tại thành phố Hồ Chí Minh liên tục tăng.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận từ 2.700 đến 3.000 ca mắc.
Đặc biệt ngày 4 tháng 3 ghi nhận 3.070 ca mắc mới.
Trước tình hình này.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã yêu cầu Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Y tế.
Tăng cường truyền thông, nâng cao cảnh giác, chủ động phòng chống dịch của người dân.
Thực hiện nghiêm 5K, không tụ tập, không đến nơi đông người khi không cần thiết.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức vừa ký ban hành văn bản khẩn.
Về tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, tình hình dịch trên địa bàn thành phố đang có xu hướng gia tăng.
Đặc biệt là chủng Omicron đang chiếm ưu thế. Dự báo trong thời gian tới có thể xuất hiện.
Thêm chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng, cơ sở sản xuất, kinh doanh và trường học.
Do đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu các quận huyện và thành phố Thủ Đức tăng cường phối hợp.
Triển khai hiệu quả, đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại cộng đồng, trong khu công nghiệp.
Trường học theo các quy trình xử lý f của Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn.
Cùng với đó phối hợp tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín thần tốc hơn nữa, đảm bảo bao phủ liều bổ sung.
Liều nhắc lại, chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực để tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi khi Bộ Y tế có hướng dẫn.
Tiếp tục triển khai mạnh mẽ chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Tiếp tục nâng cao năng lực hệ thống y tế cơ sở, có phương án huy động, bổ sung nhân lực y tế.
Hỗ trợ công tác phòng chống dịch, cung ứng và đảm bảo đủ thuốc, sinh phẩm xét nghiệm, vật.
Đặc biệt là oxy y tế tại các cơ sở điều trị.
Đối với Sở Thông tin và Truyền thông, Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu cơ quan này phối hợp với Sở Y tế.
Tăng cường truyền thông, nâng cao cảnh giác, chủ động phòng chống dịch của người dân.
Tự theo dõi sức khỏe và thực hiện nghiêm 5K, không tụ tập, không đến nơi đông người khi không cần thiết.
Đặc biệt, khi có dấu hiệu nghi ngờ về sức khỏe thì báo ngay cho cơ quan y tế gần nhất để được hỗ trợ chăm sóc.
Trong bối cảnh Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh siết chặt hơn các biện pháp phòng dịch.
Các cơ sở karaoke mới mở cửa chưa bao lâu cũng bị ảnh hưởng nặng nề.
Theo thông báo hạn chế hoạt động tại các khu vực vùng cam của tp hcm.
Nhiều quán bar, vũ trường, karaoke phải tạm đóng cửa.
Ngoài ra, các dịch vụ như massage, spa, làm đẹp chỉ được hoạt động tối đa 25% công suất trong một thời điểm.
Đây không phải là lần đầu tiên các chủ cơ sở karaoke và dịch vụ phải nhận thông tin tương tự.
Song lần hạn chế này lại như một cánh cửa đóng sập lại hy vọng gỡ gạc gánh nặng tài chính.
Đang đè nặng lên.
Những con người làm việc ở nơi đây.
Thậm chí, có những người chủ lâm vào hoàn cảnh éo le khi vừa bỏ ra vài trăm triệu để trang trí lại quán.
Nay lại chuẩn bị đóng cửa.
Còn có những người chủ khi đón nhận thông tin các cơ sở kinh doanh spa, làm đẹp, massage chỉ được hoạt động 25% công suất.
Lại thấy dở khóc dở cười vì hiện tại khách của mình trong lúc cao điểm cũng chỉ khoảng nhiêu đó.
Dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh đang ngày càng nóng lên với số ca mắc mới tăng cao trở lại.
do đó các lệnh hạn chế hoạt động
Các lệnh hạn chế hoạt động sẽ không thể tránh khỏi.
Một lần nữa gặp khó khăn vì yêu cầu ngừng hoạt động.
Song những người chủ cơ sở karaoke đều có chung một mong ước là dịch bệnh sớm qua nhanh để họ có thể vực dậy công việc kinh doanh. Thưa quý vị.
Một trong những công tác chủ đạo của phòng chống dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh là tập trung bảo vệ nhóm nguy cơ cao.
Đại diện Sở Y tế thành phố nhận định, số ca mắc mới tăng kéo theo số ca phải thở oxy và thở máy xâm lấn tăng.
Trong đó chủ yếu là nhóm người cao tuổi và nhóm người có bệnh lý nền.
Do đó, để đảm bảo phòng dịch hiệu quả, thành phố Hồ Chí Minh đã phải đi từng ngõ, gõ từng nhà để phát hiện người nhóm nguy cơ cao.
Qua thống kê, hiện các bệnh viện tp hcm đang điều trị cho 4.576 bệnh nhân.
Trong đó có 305 trẻ em dưới 16 tuổi, 58 bệnh nhân đang phải thở máy, 7 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Theo ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm.
Số ca tử vong tại thành.
Phố chưa có biến động, mỗi ngày ghi nhận 2 ca tử vong.
Tuy nhiên, theo kinh nghiệm từ các đợt dịch trước, khi số ca chuyển nặng tăng.
Khoảng 2 đến 3 tuần sau số ca tử vong sẽ tăng.
Do đó nếu không khống chế được số ca mắc mới, số ca chuyển nặng thì số ca tử vong sẽ tăng trong thời gian tới.
Giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phạm Văn Bùi, Chủ tịch Hội thận lọc máu Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Những người bị suy giảm miễn dịch, bệnh nhân mắc các bệnh nền, bệnh mãn tính như thận.
Đái tháo đường hay những bệnh nhân từng ghép tạng sẽ có nguy cơ cao tiến triển bệnh nặng khi mắc COVID-19.
Nguyên nhân những đối tượng mắc các bệnh lý nền có thể do sức đề kháng yếu.
Dễ bị suy giảm khi mắc Covid-19, khiến bệnh có khuynh hướng nặng hơn, thậm chí dẫn đến tử vong.
Thực tế qua thống kê, có 47,67% số ca bệnh tử vong do Covid-19 là người trên 65 tuổi với nhiều bệnh nền.
Theo đó, dù các đối tượng này đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nhưng vẫn không có khả năng đáp ứng miễn dịch đầy đủ như người bình thường.
Điều này đặt ra bài toán bảo vệ nhóm đối tượng dễ bị tổn thương nói trên.
Trước đó, Sở Y tế đề xuất triển khai chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ bởi đặc điểm chung.
Của các nhóm tử vong là người trên 50 tuổi có bệnh nền, chưa tiêm vaccine.
Theo nhận định của lãnh đạo của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, chiến dịch này đã góp phần cải thiện tình hình.
Chuyển nặng và tử vong do Covid-19 tại thành phố.
Cụ thể, sau hơn 2 tháng triển khai, chiến dịch đã có 647.979 người thuộc nhóm nguy cơ.
Đã được lập danh sách và quản lý trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Trong đó, phát hiện gần 25.000 người chưa tiêm vaccine phòng COVID-19, chiếm tỷ lệ 4%, xét nghiệm tầm soát phát hiện 5.638 người mắc COVID-19, chiếm tỷ lệ 0,9%. Qua chiến dịch, hơn 21.000 người chưa tiêm vaccine đã được thuyết phục tiêm tại nhà.
trong đó phát hiện gần hai mươi năm người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín chín tỷ lệ bốn
xét nghiệm tầm soát phát hiện năm sáu trăm ba mươi tám người mắc covid mười chín chín tỷ lệ chín

Hóa dược phẩm Mekophar, mua từ nhà cung cấp hợp pháp, có đầy đủ chứng từ, bán đúng đối tượng, bán đúng giá niêm yết.

Cho biết, Sở Y tế đang chờ hướng dẫn cụ thể và Bộ Y tế đang nghiên cứu để trình chính phủ có giải pháp phù hợp với tình hình chống dịch để người dân có thể tiếp cận Monupiravir thuận lợi. Thanh tra Sở Y tế.